cơ quan thi hành án dân sự đã thu hồi được gần bốn tỷ đồng
Vụ án, truy tố 21 vụ án, xét xử sơ thẩm 24 vụ án, xét xử phúc thẩm 6 vụ án và kết thúc xác minh xử lý 39 vụ việc theo kế hoạch của Ban chỉ đạo. Nhất là tập trung điều tra xử lý nghiêm sai phạm liên quan đến các vụ án vụ việc rất nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm, như vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty Việt Á. Vụ án tham ô tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Học viện Quân y, Bộ Quốc phòng. Vụ án tham ô tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phân tập đoàn flc
Vụ xảy ra tại một số đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Bộ đội Biên phòng. Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất bổ sung một số vụ án vụ việc vào diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo. Vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao và một số cơ quan liên quan. Vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC. Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Vụ việc sai phạm liên quan đến dự án bất động sản tại số 33 Nguyễn Du, số 34, 36, 42 Chu Mạnh Trinh, tp Hồ Chí Minh.
Các vụ án buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới liên quan đến Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Và những cán bộ đảng viên có hành vi tiêu cực liên quan đến vụ án đánh bạc và tổ chức đánh bạc xảy ra tại An Giang.
Ngay sau cuộc họp của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Dưới sự chủ trì của trưởng ban chỉ đạo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã.
Hội nghị thông tin báo chí về kết quả phòng chống tham nhũng tiêu cực những tháng đầu năm.
Trong đó có việc thông tin, việc xét xử những vụ án kinh tế trọng điểm thời gian qua.
Liên quan đến nội dung xử lý nghiêm minh những đối tượng sai phạm trong các vụ án kinh tế lớn thời gian qua.
Đúng quy định của pháp luật nhưng vẫn đảm bảo hoạt động của doanh nghiệp.
Đại diện Ban Nội chính Trung ương khẳng định, quan điểm xử lý là sai đến đâu xử lý đến đó.
Làm lành mạnh thị trường, đảm bảo quyền lợi chính đáng của mọi công dân.
Và cá nhân có liên quan, không hình sự hóa các quan hệ kinh tế chứ không phải không được xử lý.
Là việc xử lý này thì thưa các đồng chí là thứ nhất là cần thiết, thứ hai nó đã chín mùi, thưa các đồng chí đã có chủ trương, đã có biện pháp, đã có giải pháp.
Sau đó để các doanh nghiệp mà có những ông chủ là đối tượng trong các vụ án ấy vẫn tồn tại.
Vẫn hoạt động một cách bình thường.
Và những hậu quả có thể xảy ra thì đã được lường trước và có giải pháp phù hợp, thưa các đồng chí.
Cuối cùng từ đây để khẳng định rằng không có cái chuyện là bắt chuột mà vỡ bình.
Sai tới đâu thì sẽ xử tới đó.
Đảng, Nhà nước đã thống nhất và trao quyền cho ban chỉ đạo rồi.
Sự việc có dấu hiệu tội phạm thì phải khởi tố. Thưa các đồng chí như thế.
Mà đã khởi tố thì phải điều tra.
Mà đã điều tra thì phải truy tố và xét xử.
Chúng ta đã nhất quán một nguyên tắc chỉ đạo là gì?
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Và hoàn toàn không chịu sự tác động không đúng của bất cứ cơ quan tổ chức lực lượng có thẩm quyền nào.
Với nội dung có trong cuộc họp của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng tiêu cực sáng nay.
Tham ô tham nhũng gần đây mang tính tổ chức, có sự cấu kết chặt chẽ tinh vi giữa cán bộ nhà nước với cá nhân bên ngoài.
Những hành vi tham nhũng không còn riêng lẻ, có yếu tố đồng phạm rất rõ.
Để tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, đại diện Ban Nội chính Trung ương khẳng định.
Thời gian tới sẽ thành lập Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng cấp tỉnh thành.
Để lãnh đạo chỉ đạo một cách toàn diện công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng ở địa phương.
Là bây giờ yêu cầu của công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng phải đồng bộ.
Phải quyết liệt, phải kết hợp giữa trung ương và với địa phương.
Bây giờ các đồng chí thấy ở cấp huyện không có ban nội chính.
Ai theo dõi, ai lãnh đạo, ai phát hiện, nó cũng có nhiều cái hạn chế của nó.
Như vậy thì việc thành lập ban chỉ đạo cấp tỉnh là.
Để có sự lãnh đạo chỉ đạo thông suốt, có hệ thống từ trung ương đến cấp tỉnh.
Và trong thời gian vừa qua, xin thưa với các nhà báo là.
Mặc dù Trung ương chưa có chủ trương, thế nhưng mà nhiều tỉnh đã thành lập ban chỉ đạo.
Ban chỉ đạo để triển khai thực hiện các nghị quyết của địa phương liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Và nhiều địa phương trong các cái hoạt động sơ tổng kết nghị quyết là đề nghị trung ương phải thành lập, phải cho chủ trương thành lập.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương cũng thông tin về những thành tựu cũng như khó khăn.
Của công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực và nhiệm vụ của ban chỉ đạo trong thời gian tới.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và 68 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Vào chiều nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, thống lĩnh lực lượng vũ trang nhân dân.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh đã đến thăm làm việc với tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ.
Và chiến sĩ Cục An ninh Nội địa Bộ Công an.
Đơn vị đã có nhiều thành tích trong các cuộc kháng chiến.

Cùng dự với Chủ tịch nước có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Trong suốt quá trình cách mạng Việt Nam, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp toàn diện của Đảng.
Nhà nước, lực lượng an ninh nhân dân đã lập được những chiến công oanh liệt.
Góp phần to lớn vào sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền nhân dân và xây dựng phát triển đất nước.
Lực lượng an ninh nội địa tiền thân là lực lượng chống phản động.
Ra đời từ những ngày đầu của Cách mạng tháng 8 năm 1945.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ, lực lượng an ninh đã tổ chức hàng nghìn trận đánh.
Diệt ác phá kìm trừ gian, vô hiệu hóa hàng nghìn cơ sở của địch.
Bảo vệ an toàn các cơ quan lãnh đạo và khu căn cứ.
Qua đó góp phần quan trọng cùng quân và dân ta giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Sau giải phóng, dù phải đối mặt với rất nhiều khó khăn thách thức.
Song với truyền thống, bản lĩnh, mưu trí, sáng tạo, chủ động, hiệu quả.
Lực lượng an ninh nội địa tiếp tục lập nên nhiều chiến công thành tích xuất sắc.
Chủ tịch nước nhấn mạnh việc nêu lại những mốc son lịch sử.
Truyền thống vẻ vang của lực lượng an ninh vào dịp kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước và kỷ niệm 68 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Để mãi mãi ghi nhớ, tri ân những cống hiến hy sinh vô cùng to lớn của các thế hệ lực lượng an ninh.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Chủ tịch nước cũng bày tỏ vui mừng khi trong những năm gần đây, dù có nhiều thách thức.
Nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có lực lượng an ninh nội địa đã phát huy vai trò nòng cốt trong công cuộc bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, giữ vững thế trận chủ động chiến lược, không để bị động bất ngờ.
Những kết quả các mặt công tác bảo đảm an ninh nội địa đã tạo nền tảng quan trọng.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, môi trường hòa bình để phát triển kinh tế xã hội.
Và mở rộng đối ngoại của đất nước trong thời gian qua.
Để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia trong mọi tình huống.
Chủ tịch nước đề nghị Cục An ninh Nội địa trước mắt cần có kế hoạch cụ thể, bố trí lực lượng tăng cường cơ sở.
Nhất là tại các địa bàn trọng yếu, tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Không để xảy ra bất cứ sơ suất nào trong việc bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5.
Hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15 và SEA Games 31 trong thời gian sắp tới.
Chúng ta tiếp tục quán triệt nghị quyết đại hội lần thứ.
Của Đảng, nghị quyết đại hội lần thứ 7 của Đảng bộ Công an Trung ương.
Cụ thể hóa và triển khai có hiệu quả nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 22 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thì an ninh nội địa phải đặt ra những phương án để thực sự tiến lên hiện đại.
Của một đất nước gần 100 triệu dân, 33 vạn cây số này.
Với 54 dân tộc anh em này, với tình hình quốc tế và bằng phản động trong nước.
Như thế thì phải làm những phương án nào để thực sự là đảm bảo được cái yêu cầu.
Đối với việc bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Các đồng chí sẽ những cán bộ chiến sĩ giữ chế độ, đảm bảo sự lãnh đạo.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam trong quá trình lãnh đạo đất nước và xã hội.
Một lực lượng rất quan trọng.
Tôi đề nghị các đồng chí đã phát huy tốt rồi.
Cần phát huy hơn nữa sự gắn kết, phối hợp giữa công an và quân đội.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã từng phát biểu công an và quân đội là hai cánh cung.
Cho nên cái việc này rất quan trọng.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, phát huy truyền thống của lực lượng an ninh trong hai cuộc kháng chiến.
Giành độc lập dân tộc, Cục An ninh nội địa cần có quyết tâm cao.
Đồng bộ hiệu quả các giải pháp công tác, đánh địch từ trung tâm địch.
Nắm tình hình, tham mưu xử lý vấn đề phức tạp ngay từ cơ sở.
Từ khi mới nảy sinh, không để diễn biến phức tạp.
Không để hình thành các điểm nóng về an ninh trật tự.
Cùng với đó tập trung xây dựng, củng cố thế trận an ninh nhân dân.
Gắn với thế trận quốc phòng toàn dân trên cơ sở thế trận lòng dân vững chắc.
Giữ vững an ninh tôn giáo, an ninh dân tộc, an ninh tại các địa bàn chiến lược.
Trọng điểm an ninh xã hội.
Chủ tịch nước tin tưởng sâu sắc với bản chất tốt đẹp, truyền thống vẻ vang.
Với đội ngũ cán bộ chiến sĩ đoàn kết, thống nhất, trung thành, năng động, sáng tạo và có quyết tâm cao.
Lực lượng an ninh nội địa sẽ nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Lập nên nhiều chiến công thành tích, góp phần tô thắm truyền thống vẻ vang.
Của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Cục An ninh Nội địa.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ niềm vui mừng được đón Chủ tịch nước đến thăm, làm việc với Cục An ninh Nội địa.
Và có những chỉ đạo toàn diện, sâu sắc các mặt công tác bảo đảm an ninh.
Đây là định hướng hết sức quan trọng đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia trong thời gian tới.
Nhất là khi cả nước chuẩn bị bước vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và tổ chức SEA Games 31.
Thời điểm mà các thế lực thù địch phản động ráo riết triển khai các hoạt động chống phá.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Gunnar Wegen.
Tổng vụ trưởng phụ trách châu Á Thái Bình Dương, cơ quan đối ngoại châu Âu EEAS.
Hiện đã có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và EU ngày càng phát triển sâu rộng trên các lĩnh vực.
Nhất là từ khi hai bên triển khai thực hiện Hiệp định Hợp tác và Đối tác Toàn diện.
Việt Nam EU năm 2016 và Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA từ tháng 8 năm 2000.
Đưa Việt Nam trở thành đối tác thương mại hàng đầu của EU trong ASEAN và là một trong những nước châu Á.
Mà EU có quan hệ hợp tác trên mọi lĩnh vực, trong đó có hợp tác an ninh và thực thi pháp luật.
Trong lĩnh vực an ninh mạng, Bộ Công an Việt Nam và EU đã hợp tác chặt chẽ, thường xuyên.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, EU tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm về bảo đảm an ninh mạng.
Đối với các cơ.
Sở hạ tầng thông tin trọng yếu, kinh nghiệm quản lý dữ liệu xuyên biên giới.
Cơ chế bảo vệ dữ liệu trong một số lĩnh vực quan trọng, tăng cường thảo luận, chia sẻ quan điểm.
Tham gia xây dựng, hoàn thiện khuôn khổ pháp lý quốc tế về an ninh mạng.
Vấn đề chủ quyền quốc gia trên không gian mạng, chiến tranh mạng.
Đồng thời, giới thiệu chuyển giao công nghệ, thiết bị, công cụ hỗ trợ công tác bảo đảm an ninh mạng.
Phòng chống tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Liên quan tới dự án tăng cường hợp tác an ninh với châu Âu và tại châu Á.
ECWA do EU khởi xướng nhằm đẩy mạnh hợp tác an ninh quốc phòng với 6 quốc gia trong khu vực.
Từ năm 2020 đến năm 2024, khẳng định dự án đã góp phần tích cực vào công cuộc xây dựng phát triển kinh tế của Việt Nam.
Đưa quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam EU ngày càng đi vào thực chất.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bên cần thảo luận cụ thể để đề xuất các hoạt động thiết thực đáp ứng nhu cầu của các bên.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Gunnar Wiegand nhấn mạnh, quan hệ hợp tác giữa EU Việt Nam đang phát triển không chỉ dừng lại ở kinh tế.
Thương mại, đầu tư mà còn là hợp tác chính trị, ngoại giao, an ninh, những nhân tố mang tính chiến lược.
Với trách nhiệm trên cương vị công tác, ngài Tổng vụ trưởng khẳng định sẽ tiếp tục là cầu nối.
Nỗ lực đưa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa EU Việt Nam không ngừng được củng cố và phát triển lên tầm cao mới.
Trong không khí thi đua sôi nổi chào mừng kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Kỷ niệm 136 năm Ngày Quốc tế Lao động và 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Sáng nay tại Hà Nội, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức lễ phát động Tháng Công nhân.
Tháng hành động về an ninh an toàn vệ sinh lao động năm hai nghìn hai mươi.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong năm 2021, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên các hoạt động nhân tháng công nhân và tháng hành động.
Và an toàn vệ sinh thực phẩm năm 2021 cũng được điều chỉnh phù hợp với tình hình thực tế tại các cơ quan đơn vị.
Nhiều hoạt động thiết thực chăm lo cho đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Nhiều hoạt động chung tay phòng chống dịch COVID-19 như phối hợp với các đối tác.
Tổ chức chương trình phúc lợi cho đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân trong mùa dịch.
Tổ chức thăm hỏi cho hơn 5.000 cán bộ đoàn viên công đoàn là F0, F1, F2 có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng 4.500 túi an sinh công đoàn cho đoàn viên công đoàn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh với kinh phí hơn 10 tỷ đồng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã biểu dương.
Và chúc mừng những kết quả mà Công đoàn Công an Nhân dân đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị cấp ủy, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân và mỗi cán bộ đoàn viên triển khai thực hiện tốt.
Những định hướng chỉ đạo của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trong tổ chức các hoạt động hưởng ứng.
Tháng công nhân, tháng hành động an toàn vệ sinh lao động năm 2022 gắn với nhiệm vụ cụ thể của đơn vị mình công tác.
Công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân cần tiếp tục đổi mới về cách nghĩ, cách làm.
Phương thức đổi mới về phương thức hoạt động.
Hướng tới thực hiện nhiệm vụ đại diện chăm lo để bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên, người lao động.
Các cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Cần tiếp tục quan tâm, ủng hộ và tạo điều kiện hơn nữa để giúp công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao bằng khen của Bộ Công an tặng 7 tập thể, 10 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Nhiều tập thể cá nhân được Ban Chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân tặng bằng khen.
Cũng tại buổi lễ, với quyết tâm hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2022 của công đoàn các cấp trong công an nhân dân.
Cụm thi đua công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở và 4 khối thi đua công đoàn cơ sở của Công đoàn Công an Nhân dân đã ký kết giao ước thi đua.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 đến nay, khi hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an.
Đi vào hoạt động đã tiếp tục kết nối chia sẻ với hệ thống cơ sở dữ liệu hộ tịch điện tử của Bộ Tư pháp.
Với trên 7 triệu trường hợp đăng ký khai sinh và mã số định danh được cấp mới cho trẻ em.
Hiện các đơn vị chức năng của hai bộ đang tập trung đẩy mạnh triển khai các phương án kỹ thuật.
Đồng bộ cơ sở dữ liệu, đảm bảo việc dùng chung và có sự thống nhất.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo thường kỳ của Bộ Tư pháp được diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Trên cơ sở thực hiện luật hộ tịch và luật căn cước công dân, cho đến nay hệ thống cơ sở dữ liệu của Bộ Công an.
Và Bộ Tư pháp đã kết nối liên thông, bảo đảm sự thuận lợi cho người dân khi sử dụng các dịch vụ công.
Trong đó các yếu tố liên quan đến kỹ thuật đã được các đơn vị chức năng của hai bộ xây dựng các phương án đồng bộ.
Tháo gỡ các khó khăn vướng mắt.